Qua 15 năm thực hiện nghị quyết 13, kinh tế tập thể đã phát triển đa dạng trên các lĩnh vực.
Với 9 hợp tác xã phi nông nghiệp, trên 3 triệu thành viên và tổng tài sản trị giá gần 160.000 tỷ đồng.
Tham dự và phát biểu tại hội nghị toàn quốc tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết số 13 của Trung ương.
Về tiếp tục đổi mới phát triển và nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể trong lĩnh vực phi nông nghiệp.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cho rằng.
Bên cạnh những thành tựu đã đạt được qua 15 năm thực hiện nghị quyết 13.
Thì kinh tế tập thể phi nông nghiệp vẫn bộc lộ một số khó khăn hạn chế.
Cần tiếp tục nâng cao vai trò quản lý của nhà nước, phát huy vai trò của Đảng.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đoàn thể trong phát triển kinh tế tập thể trong lĩnh vực phi nông nghiệp.